Bởi vì chúng ta biết rằng là khi nhiễm Covid thì tới 80% các cái trường hợp là ở mức độ nhẹ và tự khỏi.
Thì trong thời gian nhiễm này đó thì bạn cần là uống nhiều nước, ăn rau, ăn trái cây.
Đảm bảo chế độ ăn của mình có đầy đủ các cái thành phần cần thiết như là đạm, mỡ, đường, tinh bột.
Và đặc biệt là các cái chất xơ để đảm bảo đầy đủ chất cho cái quá trình mang thai.
Thì bạn cũng rất là hay là đã sử dụng được cái viên đa sinh tố.
Vì người ta cũng khuyến cáo rằng đối với phụ nữ mang thai thì sử dụng viên đa sinh tố tốt hơn là sử dụng các cái viên đơn sinh tố.
Và đặc biệt là trong cái viên đa sinh tố có chứa sắt, axit folic là những cái thứ rất là cần thiết.
Để giúp cho giảm nguy cơ bị thiếu máu, thiếu sắt trong giai đoạn mang thai.
Là một trong những cái tình trạng mà thường gặp nhất ở phụ nữ mang thai ở Việt Nam chúng ta.
Thì theo như khuyến cáo của Bộ Y tế thì đối với lại các cái viên đa sinh tố.
Thì chúng ta quan tâm đến cái hàm lượng của cái thành phần sắt và axit folic.
Sắt thì trung bình là 30 mg một ngày nhu cầu của sắt.
Và đối với axit folic là 80 800 cho tới 1000 microgram một ngày.
Thì như vậy thì bạn chọn cái loại viên đa sinh tố nào nó đáp ứng được cái hàm lượng.
Cái này để đáp ứng được cái nhu cầu tối thiểu cho phụ nữ mang thai.
Thì chúng ta có thể chúng ta sử dụng mà chúng ta yên tâm rằng là nó cung ứng đầy đủ được.
Các cái vi lượng cần thiết cho quá trình mang thai.
Và chúng ta có thể sử dụng này cho đến khi mà hết bệnh.
Và sau đó trong suốt cái thời kỳ thai kỳ.
Tuy nhiên thì cũng muốn xin nhắc bạn là 2 tuần sau khi bạn nhiễm.
Bạn xét nghiệm lại đã hết virus trong cơ thể thì bạn cần phải đi khám thai lại.
Vì là trong cái quá trình nhiễm covid đó thì có thể là nó ảnh hưởng đến cái quá trình phát triển của thai.
Đặc biệt là có thể dẫn đến cái tình trạng thiểu ối.
Cho nên là trong cái quá trình nhiễm thì cần phải đảm bảo cái lượng nước vào của mình đủ mỗi ngày.
Từ 2 tới 3 lít nước, và sau khi đó cũng tương tự như vậy.
Và phải đi khám thai để đánh giá coi thai phát triển như thế.